Vâng, như vậy là chúng ta đã bước sang tháng mới và cũng gần đến ngày phải thanh toán hóa đơn tiền điện nước.
Những ngày hè nóng nực với mức nhiệt độ 40, thậm chí là trên 40 độ C như thế này thì chắc chắn là lượng điện tiêu thụ của mỗi gia đình đều tăng chóng mặt.
Làm như thế nào để có thể vừa chống nóng lại vừa đỡ đau ví? Chúng tôi sẽ có một vài gợi ý dành cho quý vị và các bạn.
Vâng, quý vị cũng biết là trời càng nóng thì sự chênh lệch nhiệt độ trong và ngoài phòng càng cao thì tiêu thụ điện của điều hòa càng cao.
Vì vậy mà hãy sử dụng quạt kết hợp khi bật điều hòa đặt ở mức là 26 cho tới 27 độ C trở lên, vừa đảm bảo đủ mát và vừa đỡ tốn điện.
Vâng, và quý vị cũng đừng quên là thường xuyên vệ sinh điều hòa và các thiết bị làm mát, sử dụng điện theo đúng phương châm 4 đúng.
Đó là đúng lúc, đúng chỗ, đúng cách và đúng nhu cầu và không sử dụng cùng lúc nhiều thiết bị điện có hiệu suất cao trong giờ cao điểm của hệ thống điện.
Vâng, đợt nắng nóng cao điểm này thì ở miền Bắc sẽ còn kéo dài thêm khoảng từ 2 đến 3 ngày nữa.
Ở miền Trung thì sau đó 2 ngày và vẫn còn những đợt nắng nóng đỉnh điểm nữa trong suốt mùa hè.
Hy vọng quý vị sẽ không quá khó chịu vì nóng hoặc là vì hóa đơn tiền điện tăng cao.

hẹn gặp lại